Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, một vụ cháy thương tâm đã xảy ra vào sáng ngày hôm nay 24 tháng 12.
Tại thị trấn Thổ Tàng, huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc làm ba người tử vong.
Cụ thể vào khoảng 3 giờ 52 phút ở tổ dân phố Nam Cường, thị trấn Thổ Tang, huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Tại hộ gia đình ông Thân Văn Lợi sinh năm 1967 xảy ra cháy.
Sau khi nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã xuất phương tiện cùng với 30 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường triển khai chữa cháy.
Hiện trường vụ cháy là ngôi nhà 3 tầng, điểm xuất phát cháy bước đầu xác định ở khu vực tầng 1.
Thời điểm xảy ra cháy, ông Thân Văn Lợi cùng con trai là Thân Văn Nghị sinh năm 1994.
Đã chạy thoát ra ngoài và hô hoán người dân xung quanh chữa cháy.
Tuy nhiên, khi lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tiếp tục chữa cháy.
Và di chuyển trên các tầng của ngôi nhà đã phát hiện ba người là vợ và con của anh Nghị đã tử vong.
Gồm chị Nguyễn Thị Thanh Hoa sinh năm 1997, cháu Thân Hoàng Vũ sinh năm 2000.
Và cháu Thân Khả Nhi sinh năm 2020.
Đến 4 giờ 38 phút cùng ngày, đám cháy được khống chế và dập tắt hoàn toàn.
Được biết gia đình ông Lợi kinh doanh các mặt hàng giấy ăn và các đồ nhựa gia dụng.
Ngôi nhà xảy ra cháy là điểm trung chuyển các mặt hàng.
Lúc cháy, vợ ông Lợi là bà Nguyễn Thị Kim đi lấy hàng không ngủ ở nhà.
Hiện nguyên nhân vụ cháy và thiệt hại về tài sản cơ quan chức năng đang thống kê.
Còn vào sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Nguyễn Văn Nghĩa, sinh năm 1994, trú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Về tội giết người.
Theo cáo trạng, trước đó bà Lê Thị Mỹ Lệ sinh năm 1969 đến nhà bà Hồ Thị Trúc Linh sinh năm 1974.
Để nói chuyện với hai mẹ con bà Linh liên quan đến tiền chơi hụi dẫn đến cự cãi đánh nhau.
Thì được mọi người can ngăn.
Khoảng một tiếng sau, Nguyễn Văn Nghĩa là con ruột của bà Lệ biết được sự việc.
Liền đi mua 1 lít xăng rồi điều khiển xe mô tô đến nhà bà Linh.
Lúc này, bà Linh đang đứng trước nhà với Đào, Ly và Nhân.
Con ruột và con rể bà Linh.
Nghĩa đi đến tạt xăng vào người bà Linh, trúng vào chân Đào, Ly, Nhân rồi dùng quẹt ga châm lửa đốt.
Khi thấy lửa trên người bà Linh bốc cháy, Nghĩa bỏ chạy khỏi hiện trường.
Người dân phát hiện đến dập lửa đưa bà Linh đi cấp cứu điều trị nhưng bà Linh tử vong sau đó.
Còn Ly, Đào và Nhân bị thương nhẹ.
Sau khi gây án, Nghĩa đã bỏ trốn khỏi địa phương.
3 ngày sau, Nghĩa đến công an thành phố Long Xuyên đầu thú.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Nghĩa tử hình về tội giết người.
Đồng thời buộc bị cáo có trách nhiệm bồi thường cho gia đình bị hại số tiền 187 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau vừa thực hiện quyết định bắt tạm giam.
Và khám xét nơi ở đối với Võ Văn Thủy sinh năm 1975 về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ vụ án, từ năm 2021 đến năm 2023.
Võ Văn Thủy cấu kết với một cán bộ công chức thuộc xã Khánh Bình, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Giả chữ ký của lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Khánh Bình để làm hợp đồng ủy quyền giả cho Võ Văn Thủy.
Được toàn quyền chuyển nhượng, thế chấp quyền sử dụng đất.
Thủy đã sử dụng hợp đồng ủy quyền giả để thực hiện giao dịch chuyển nhượng, thế chấp quyền sử dụng đất.
Chiếm đoạt của một số người khác tổng số tiền 2 tỷ 800 triệu đồng.
Do ham chơi, đua đòi.
Thiếu tiền tiêu xài, nhóm bốn đối tượng ở thành phố Hải Dương, huyện Gia Lộc và huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương.
Đã cùng nhau thực hiện hai vụ cướp tài sản của người đi đường.
Mặc dù các đối tượng trong vụ việc tuổi đời còn rất trẻ, chưa từng có tiền án tiền sự.
Có đối tượng còn đang theo học cấp 2.
Thế nhưng đã có phương thức thủ đoạn thực hiện hành vi vô cùng manh động, liều lĩnh.
Tuy nhiên, sau khi thực hiện hành vi cướp tài sản.
Các đối tượng trong nhóm đã bị công an huyện Bình Giang điều tra làm rõ và bắt giữ.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Lê Công Cường sinh năm 2009.
Nguyễn Thị Diễm Quỳnh, sinh năm 2005.
Nguyễn Minh Thành sinh năm 2008 và Nguyễn Tú Anh sinh năm 2007.
Trong đó Cường là đối tượng cầm đầu chủ mưu.
Vào chiều ngày 4 tháng 12, nhóm bốn đối tượng trên đã cùng nhau bàn bạc lên kế hoạch.
Đi cướp xe máy và xe đạp điện của người đi đường.
Khi đi, nhóm có mang theo vỏ chai bia thủy tinh, phân công Thành là người điều khiển phương tiện.
Vào khoảng 19 giờ cùng ngày.
Khi đi sang địa bàn xã Quang Khải, huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương.
Nhóm này đã dùng hung khí mang theo uy hiếp và cướp hai chiếc điện thoại di động cùng tiền của hai người đi đường.
Đến khoảng 21 h 15 phút cùng ngày, khi đến địa phận thôn Bá Đông, xã Bình Minh, huyện Bình Giang.
Nhóm này tiếp tục dùng vũ lực và vỏ chai bia đe dọa, khống chế, cướp xe máy điện của hai người đi đường rồi tẩu thoát.
Xe máy điện cướp được các đối tượng đem sang địa bàn thị trấn Gia Lộc, huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương.
Bán được với giá 2.600.000 đồng.
Vào cuộc điều tra, công an huyện Bình Giang đã làm rõ và bắt giữ được các đối tượng. Sau khi cướp được thì bọn cháu rủ cả nhóm là đi ăn uống, xong rồi đi nghỉ ngơi ra. Và sáng hôm sau thì cháu có Bảo với Thành và Quỳnh là hai người đi bán.
Mục đích là có tiền cháu tiêu xài ạ. Sang huyện Bình Giang thì có gặp hai nam thanh niên và Cường có bảo cháu đuổi theo hai nam thanh niên và Cường giả vờ làm quen.
Xong Cường và cháu đi lên một đoạn thì ép hai nam thanh niên vào núp xuống.
Cường và Tu Anh xuống xe cầm chai bia giơ vào mặt nam thanh niên lái xe.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận do cần tiền tiêu xài cá nhân.
Nên cả nhóm đã cùng bàn bạc thống nhất đi cướp tài sản rồi đem bán lấy tiền để ăn chơi tiêu xài cá nhân.
Bản thân các đối tượng chưa từng có tiền án tiền sự.
Trước khi bị bắt, Cường vẫn đang theo học tại một trường trung học.
Sở trên địa bàn huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương.
Các đối tượng còn lại có trường hợp tự bỏ học, có trường hợp do ý thức học tập kém.
Nên đã bị các nhà trường cho thôi học.
Qua vụ việc trên, chúng tôi muốn khuyến cáo đến gia đình, nhà trường, các ban ngành đoàn thể.
Cần phối hợp chặt chẽ trong công tác quản lý giáo dục con em.
Để tránh nguy cơ các cháu phạm tội và các hành vi vi phạm pháp luật khác.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh tạm giam đối với các đối tượng trong vụ án về tội cướp tài sản.
Đồng thời tiếp tục mở rộng điều tra.
Tại xã Vĩnh Trạch Đông, thành phố Bạc Liêu, 12 đối tượng tham gia lắc bầu cua ăn thua bằng tiền.
Cùng với nhiều tăng vật có liên quan vừa bị lực lượng công an bắt quả tang thu giữ.
Cụ thể, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu tiến hành bắt quả tang 12 đối tượng.
Đang tụ tập đánh bạc dưới hình thức lắc bầu cua tại nhà riêng của đối tượng Huỳnh Thị Diền.
Sinh năm 1981. Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ 85 bộ bầu cua cá cọp.
Hạt lắc bầu cua, 7 bộ bài tay, 11 điện thoại di động, số tiền trên 120 triệu đồng.
Và một số tăng vật khác có liên quan. Hiện vụ việc đang được cơ quan công an điều tra xử lý.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự.
Đối tượng Đặng Văn Bảo, 19 tuổi, quê tỉnh Nghệ An để điều tra về hành vi.
Sản xuất và buôn bán pháo nổ trái phép. Trước đó, Công an huyện Long Thành bắt quả tang.
Bảo đang có hành vi buôn bán pháo nổ tại địa bàn ấp 5 xã An Phước, thu giữ một bao tải.
Một thùng các tông bên trong chứa 41 bịch ni lông, mỗi bịch chứa 50 viên pháo.
Qua đấu tranh bước đầu, Bảo khai nhận mang số pháo trên đi bán cho một đối tượng chưa rõ.
Lai lịch với giá 14 triệu đồng thì bị cơ quan công an phát hiện bắt giữ. Khám xét nơi ở của Bảo.
Cơ quan công an thu giữ thêm 650 viên pháo, 16 cuộn dây.
Cháy chậm, 200 g thuốc nổ, 2 kg vỏ pháo.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu môi trường Công an tỉnh Nghệ An.
Vừa chủ trì phối hợp với công an thị xã Cửa Lò bắt giữ một vụ vận chuyển trái phép động vật hoang.
Dã với số lượng lớn. Trước đó, tại địa bàn phường Nghi Hương, thị xã Cửa Lò, lực lượng chức năng.
Phát hiện bắt giữ hai xe ô tô vận chuyển trái phép động vật hoang dã. Tại thời điểm kiểm tra.
Hai đối tượng điều khiển phương tiện không xuất trình.
Được giấy tờ, thủ tục chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số động vật nói trên.
Cơ quan công an đã tạm giữ tang vật gồm hai xe ô tô, 1.818 cá thể động vật hoang dã các loại là.
Rùa, rắn, trăn, vẹt. Trong đó có một số loài động vật thuộc phụ lục 1, danh mục các loài động vật.
Thực vật hoang dã thuộc phụ lục Công ước về buôn bán quốc tế các loài động vật thực vật hoang dã nguy cấp.
Trong phần tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã.
Đối với hai đối tượng cùng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Đàm Thị Thủy, sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại phường Đông Thọ, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Vũ Thị Kim Nhung, sinh năm 1954, hộ khẩu thường trú tại huyện Yên Mô, tỉnh Ninh Bình.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Như Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Là đối tượng Lê Thị Thúy, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại xã Hóa Quỳ, huyện Như Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Dù với bất cứ tội danh nào thì tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 0692345860 và 0692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.